Đức là tỉnh Hà Tĩnh, Nam Định và Hưng Yên. Trước tình hình trên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội tiếp tục khuyến cáo bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9 cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch COVID-19 theo số điện thoại.

Khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn bất chấp lệnh cấm và ngang nhiên hoạt động cả ngày lẫn đêm để đón khách. Phản ánh ngay sau đây.
Của phóng viên ANTV. Suy tim độ 3 trở lên, thấy khó thở cả khi nghỉ ngơi thì cần Khách sạn TQT số 1A Yết Kiêu, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm. Cửa mở, nhân viên có mặt tại quầy lễ tân. Cho anh phòng em. Dạ. Cho anh một phòng. Anh nghỉ giờ, Nghỉ giờ. Anh nghỉ giờ. Bao tiền một giờ đấy em? À, bọn em là 800.000 một đêm, thế còn cứ 3 tiếng đầu thì là 500.000. Ok. Vâng, sau 3 tiếng tính thêm tiền đâu.
Sau khi thống nhất giá, khách nhanh chóng nhận được chìa khóa phòng.
Khi khách trả phòng, nhân viên lễ tân cho biết.
Khách sạn bắt đầu quay trở lại hoạt động từ ngày 21 tháng 9.
Và đến nay cũng là khách sạn duy nhất mở trên địa bàn.
Em bị nhầm giá, đây 550 này. Ừ. Ừ, thế à? Vâng, 550 cho 3 tiếng đầu. Ok. Lâu em không đi làm em bị nhầm giá. Thế à? Ừ. Khách sạn cũng mới mở lại. Mới mở lại.
Bao giờ? Mới từ hôm 21 hết chỉ.
Thị là bọn em mở lại. À, ok. Vâng. Vâng. Thế không dùng gì 550 anh ạ. Anh chuyển khoản được không em? Hay quẹt thẻ được không? Dạ được, quẹt thẻ được, quẹt khoản được. Ừ. Bọn em bị nghỉ lâu quá rồi. Thế à? Vâng, nghỉ toàn hạn. Thế mấy mấy quán nó cũng chưa chưa mở đâu nhé. Chưa mở đâu ạ. Ừ. Khách sạn bọn em còn mở gọi là đầu đầu tiên đấy.
Trước tình trạng này, Ubnd quận Hoàn Kiếm đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện vi phạm và xử phạt hành chính khách sạn TQT với số tiền 30 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu khách sạn dừng việc hoạt động đến khi có thông báo mới nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tại quận Thanh Xuân.
Nhiều nhà nghỉ khách sạn mở cửa để đón nhận khách tại ngõ số 7.
Đường Hoàng Minh Giám, phường Nhân Chính.
Bảo vệ ngồi túc trực tại cửa.
Nhân viên lễ tân sẵn sàng đón khách.
Trước tình trạng này, công an quận Thanh Xuân đã chủ động tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
nhằm kiểm soát khách sạn
Ngăn chặn vi phạm.
Trong cái tình hình dịch bệnh vẫn còn có những cái diễn biến phức tạp.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện hiện nay vẫn chưa được phép hoạt động.
Do đó mà chúng tôi cũng thường xuyên tăng cường công tác kiểm tra.
Nếu như phát hiện các cơ sở lén lút hoạt động.
Chúng tôi cũng kiên quyết xử lý theo pháp luật.
Công tác tuần tra kiểm soát là cần thiết nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Nâng cao công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đã dần nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Nhằm sớm ổn định cuộc sống của người dân cũng như phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, các cơ sở kinh doanh cần nghiêm chỉnh chấp hành các chỉ thị của thành phố.
Hoạt động theo đúng quy định đã được ban hành.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tin từ Đồng Nai.
Công an tỉnh này cho biết vừa triệt phá chuyên án ma túy.
Bắt giữ 8 đối tượng và thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Đây là vụ bắt giữ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 9, trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp công an huyện Xuân Lộc đã bắt giữ 8 đối tượng lợi dụng xe luồng xanh.
Để vận chuyển số ma túy trên.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn.
Một quả liều đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào tiêu thụ tại Việt Nam.
Hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.
Cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra vụ án.
Một đường dây mua bán ma túy có vũ khí vừa bị các lực lượng chức năng triệt xóa.
Tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9 tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an huyện Kỳ Sơn chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Lầu Bá Cu sinh năm 1996 và Cử Bá Chùa sinh năm 1986.
Cùng chú tệ xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin có trọng lượng 650 gram.
viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng ak, 67 viên đạn k 56.
Hai súng kíp, 5 dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Lực lượng tham gia vây bắt các đối tượng đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, vũ khí, trang bị.
Hiện các lực lượng liên quan đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế vì tàng trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Đối tượng liền đưa hối lộ 100 triệu đồng.
Để xin bỏ qua.
Và ngày hôm nay, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Cao Cường, 37 tuổi.
Trú tại xã Ia Hồ, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 7, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra tại xã Cư Cờ Pô, huyện Crong Búc.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc phát hiện Cường điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra tín hiệu dừng kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu kiểm tra giấy tờ thì Cường đã xuất trình một giấy phép lái xe của người khác.
Thấy có dấu hiệu bất thường nên tổ công tác tiếp tục kiểm tra kỹ hơn.
Lúc này Cường đã rút một khẩu súng rulo từ trong túi áo ra.
Ngay lập tức tổ cảnh sát giao thông đã áp sát khống chế và bắt giữ Cường.
Tước lấy khẩu súng bên trong có 8 viên đạn đã lên nòng.
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường, tổ công tác lại tiếp tục thu giữ một khẩu súng tự chế.
Ba viên đạn thể thao, 7 viên đạn K 59.
Lúc này Cường nói với tổ công tác là sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua vi phạm.
Nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý bàn giao vụ việc cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Cường là đối tượng từng có hai tiền án về tội giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng với tổng mức án 16 năm tù giam.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Sau khi người dân thành phố Hồ Chí Minh đón nhận tin vui, thành phố đang dần mở cửa từng bước và rào chắn được gỡ bỏ.
Một số ngành nghề được hoạt động trở lại thì có lẽ là thông tin số ca tử vong do dịch Covid-19 đang giảm xuống hai con số.
Thực sự là tín hiệu khả quan sau một thời gian dài chống dịch.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, số ca mắc, số bệnh nhân nặng phải thở máy và số ca tử vong trên địa bàn Tp Hcm trong ngày 30 tháng 9.
Đã có những tín hiệu khả quan.
Trong ngày 30 tháng 9 có 96 trường hợp tử vong.
bệnh nhân nhập viện và 1.568 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Ngày hôm nay đã có 95% số người trên 50 tuổi đang sinh sống trên địa bàn tp hcm đã tiêm mũi một.
Và 60% số người trên 50 tuổi đã tiêm hai mũi.
Hiện số vaccine Verocell lưu trữ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật là trên 600.000 liều.
Chưa kể số vaccine còn lưu kho tại các trạm y tế phường xã đảm bảo đủ phân bố cho các địa phương.
Theo kế hoạch của Sở Y tế.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc.
Lao động di chuyển đến làm việc tại thành phố.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã xây dựng và ban hành phương án tổ chức vận chuyển người lao động.
Đến thành phố làm việc trong tình hình mới.
Theo đó, việc vận chuyển người lao động bằng đường bộ sẽ có ba phương thức.
Phương thức thứ nhất, đơn vị sử dụng lao động tự tổ chức cách gửi phương án.
Đến các cơ quan đầu mối để rà soát tổng hợp, gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Xem xét triển khai cấp giấy nhận diện có mã QR cho xe và thông báo đến các tỉnh thành phố về kế hoạch.
Xe trả khách tại bến xe miền Đông, bến xe miền Tây.
Người lao động từ bến xe về nơi cư trú bằng xe taxi đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp phép.
Hoặc xe trung chuyển đã được doanh nghiệp đăng ký trước đó.
Phương thức thứ hai, ban quản lý khu chế xuất, ban quản lý khu công nghệ cao.
Sẽ tổng hợp nhu cầu của các đơn vị mình quản lý để phối hợp với công ty cổ phần xe khách Phương Trang.
Xây dựng kế hoạch vận chuyển.
Khi được chấp thuận triển khai, xe chỉ được trả khách tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Phương thức thứ ba, tổ chức tuyến xe khách cố định đi từ bến xe khách ở các địa phương đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với tần suất tối đa chỉ 4 chuyến một ngày trên một tuyến.
Các đơn vị vận tải đảm nhận khai thác trên từng tuyến do Sở Giao thông Vận tải thành phố thống nhất.
Với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố liên quan, cấp giấy nhận diện trước khi thực hiện.
Giá vé sẽ được doanh nghiệp kê khai niêm yết phù hợp quy định.
Thời gian thực hiện, giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 sẽ triển khai vận chuyển bằng đường bộ.
Theo các phương thức 1 và phương thức 2.
Giai đoạn 2 sẽ triển khai vận chuyển thêm phương thức 3 khi có kế hoạch, phương án và hoạt động đường bộ liên tỉnh.
Của Bộ Giao thông Vận tải, dự kiến từ ngày 1 tháng 11 trở đi.
Còn đối với phương thức đón người dân bằng đường sắt và đường hàng không sẽ thực hiện theo kế hoạch phương án.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Ngoài ra, quy định chung đối với người lao động khi trở lại thành phố là khi mua vé và lên xe.
Phải xuất trình giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã được tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày hoặc giấy xác nhận là người khỏi bệnh covid mười chín.
Có xác nhận của cơ quan y tế.
Đến trưa nay ngày 1 tháng 10, tại cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh, người dân vẫn tiếp tục kéo về quê.
Và qua test nhanh thì nhiều trường hợp dương tính với Covid-19 đã được phát hiện.
Và đưa đi cách ly tập trung.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh về tâm tư.
Nguyện vọng của người dân sau khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Và cả các hội viên, nên là mình phải dựa trên hệ thống booking đó để cho mình có thể rằng là quản.
Lý và như là kiểm soát số lượng hội viên một cách được tốt nhất. Cái việc mà đeo khẩu trang thì mình.
Áp dụng từ những cái thời gian trước rồi, là khi mà mình khoảng tháng 3 năm trước khi mà cái đợt.
Dịch đầu tiên là mình đã phải áp dụng được cái quy định này rồi và hội viên họ cũng dần quen với lại cái.
Cái thói quen này và đây cũng là một phần để cho họ có thể tự bảo vệ sức khỏe của họ khi mà họ quay.
Trở lại tái sinh hoạt với cộng đồng của mình. Nghỉ cũng khá là lâu rồi, nhất về kinh tế như là cuộc.
Sống nhưng mà ở nhà thì nó rất là chán, thì được đi làm lại em cũng rất là vui. Cái thứ nhất, cái thứ hai là để đảm.
Bảo sức khỏe cho khả năng của mình. Về tập luyện thì tụi em luôn set up bài tập cho khách hàng.
Một vị trí xa hơn. Đầu tiên là về khẩu trang, cái thứ hai là về bao tay, luôn đảm bảo 100% về.
Chứng nhận mà bạn đã tiêm hai mũi vaccine á, xong rồi thì upload trên trên đó, thì sau khi mà.
Khai báo y tế xong. Cái cổng đăng ký ca tập của City Gym để đang đăng ký ca. Nói chung là cảm.
Rất là lạ tại vì chưa bao giờ mà được ngửi cái không khí ô nhiễm của Sài Gòn mà nó lại vui như vậy.
Đối với lĩnh vực văn hóa, bảo tàng là địa điểm được cho phép mở cửa cũng trong quy định chỉ.
10 người trong một khu vực tham quan. Còn các điểm sân khấu biểu diễn, đặc biệt là sân khấu xã hội.
Hóa tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa mặn mà sáng đèn trở lại vì với hạn chế số khán giả.
Trong một đêm diễn, vì vậy bài toán thu chi không hiệu quả. Tinh thần của thành phố Hồ Chí Minh trong.
Giai đoạn một tháng đầu của bình thường mới vẫn đang hướng đến mục tiêu kép: ưu tiên chống dịch và phục.
Hồi kinh tế một cách an toàn, không đi tắt. Do đó, người dân tham gia giao thông và sản xuất trong.
Thành phố vẫn cần lưu ý nguyên tắc bảo vệ sức khỏe và phòng dịch ở mức cao nhất.
Kính thưa quý vị, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương.
Bộ đội Biên phòng An Giang vừa cho biết là phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển.
Ký kim loại nghi là vàng qua biên giới. Đối tượng bị bắt khai tên Nguyễn Văn Nghiệp.
Sinh năm 1982, trú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu. Thời điểm trên, Nghiệp đang điều khiển xe máy.
Không biển kiểm soát, phía sau xe có gắn hai giỏ sách để vận chuyển hàng hóa. Qua kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện khoảng 2,2 kg kim loại màu vàng nghi là vàng, giá trị ước tính khoảng 2,7.
Tỷ đồng. Nghiệp khai được Phạm Hải Đường, sinh năm 1978, trú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, thuê.
Vận chuyển số hàng trên lên Campuchia giao cho một người phụ nữ không rõ họ tên, số điện thoại. Còn.
Đối tượng Đường khai vận chuyển thuê cho một người nữa tại thị xã Tân Châu. Đồn biên phòng cửa khẩu.
Quốc tế Vĩnh Sương đã lập biên bản tạm giữ người, phương tiện, tăng vật, đồng thời tổ chức cho hai đối.
Tự khai báo y tế, thực hiện test nhanh và đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2. Vụ việc đang.
Được tiếp tục điều tra. Kính thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên.
Tòa sơ thẩm xét xử Nguyễn Hoàng Sơn, 31 tuổi, 1 năm tù, Nguyễn Hoàng Nhật, 28 tuổi, là em ruột.
Sơn cùng ngụ phường 1 thị xã Giá Rai, 9 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8, Nhật điều khiển xe máy đi qua chốt kiểm soát dịch tại.
Phường 1 thị xã Giá Rai để đi lấy tiền. Tuy nhiên Nhật không có giấy đi đường và ra đường khi không.
Cần thiết trong lúc địa phương đang giãn cách theo chỉ thị 16 nên không được qua chốt. Nhật đã dùng lời.
Lẽ thô tục xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ. Sau đó bị cáo chạy xe về nhà và kể lại sự việc cho.
Anh ruột là Nguyễn Hoàng Sơn nghe. Khoảng 20 giờ cùng ngày, Nhật tiếp tục chạy xe qua chốt chửi bới.
Thách thức lực lượng chức năng. Lúc này Sơn mang theo dao tự chế đến chốt xông vào đe dọa những người.
Làm nhiệm vụ. Khi công an thị xã đến giải quyết, Sơn và Nhật dùng cây sắt và dao để phản kháng. Bị.
Truy đuổi, cả hai bỏ lại xe máy và hung khí, nhảy xuống sông tẩu thoát và bị bắt giữ sau đó. Hội.
Đồng xét xử cho rằng hành vi của hai bị cáo ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự xã hội.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 của địa phương.
Do đó tuyên phạt hai bị cáo với mức án trên.